Trước tình trạng khai thác cát trái phép trên địa bàn thành phố Hà Nội làm thất thoát tài nguyên của đất nước.
Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội yêu cầu bí thư cấp ủy, chủ tịch Ủy ban nhân dân và trưởng công an các quận, huyện, thị xã.
Chịu trách nhiệm trước Thành ủy, Ủy ban nhân dân thành phố về vấn đề cát tặc hoành hành.
Theo đó, Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội yêu cầu Sở Tài nguyên và Môi trường, Công an thành phố và các sở ngành, đơn vị.
Ubnd các quận, huyện, thị xã tăng cường quản lý hoạt động khai thác cát tại các mỏ cát theo quy định.
Hạn chế tình trạng khai thác cát trái phép trên địa bàn thành phố, ngăn chặn, xử lý nghiêm tình trạng khai thác cát trái phép trên các dòng sông.
Bên cạnh đó, phối hợp với các sở, Ủy ban nhân dân các quận, huyện, thị xã và công an các tỉnh bạn mở đợt cao điểm xử lý các vi phạm.
Về khai thác cát trái phép trên các tuyến sông, thành lập các tổ công tác liên ngành, giải tỏa các vi phạm về bến bãi tập kết vật liệu trái phép.
Không đủ điều kiện đáp ứng các tiêu chí về bến bãi theo yêu cầu. Báo cáo Ủy ban Nhân dân thành phố trong tháng 5 năm 2000.